Tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đã đến dự lễ công bố quyết định thành lập Học viện Tòa án và khai mạc kỳ thi tuyển chọn thẩm phán năm 2000.
Cùng dự còn có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Gửi lời chúc mừng tốt đẹp đến toàn thể cán bộ, giảng viên, học viên Học viện Tòa án Nhân dân dịp công bố quyết định thành lập học viện.
Đây là một sự kiện có ý nghĩa to lớn trong thực hiện cải cách tư pháp của Tòa án Nhân dân.
Để học viện trở thành một trung tâm nghiên cứu khoa học xét xử có uy tín, đóng góp tích cực vào việc nâng cao chất lượng xét xử của các tòa án trong thời gian tới.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang đề nghị học viện phải thực sự là một môi trường giáo dục lành mạnh.
Quan trọng nâng cao bản lĩnh chính trị và trình độ nghề nghiệp cho đội ngũ thẩm phán, thẩm tra viên, thư ký các sinh viên, học viên sau khi tốt nghiệp học viện phải là những con người tinh thông về luật pháp, Mỗi cán bộ quản lý, cán bộ giảng dạy phải thực sự là tấm gương phụng công thủ pháp cho sinh viên, học viên noi theo. giỏi về chuyên môn nghiệp vụ, nhuần nhuyễn về kỹ năng thực hành, có kiến thức xã hội rộng lớn, có quan điểm gần dân, giúp dân, học dân, đáp ứng được yêu cầu cải cách tư pháp và hội nhập quốc tế của đất nước.
Cùng với đào tạo bồi dưỡng, Học viện Tòa án phải trở thành một trung tâm nghiên cứu khoa học xét xử có uy tín, kết hợp nhuần nhuyễn giữa giảng dạy học tập và nghiên cứu khoa học, tổng kết thực tiễn xét xử, áp dụng pháp luật của các tòa án.
Nghiên cứu khoa học phải bổ trợ để nâng cao chất lượng công tác đào tạo bồi dưỡng.
Giảng dạy và nghiên cứu khoa học của học viện phải góp phần tích cực vào việc nâng cao chất lượng xét xử.
Chủ tịch nước đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức kỳ thi tuyển nghiêm túc, khách quan, đúng pháp luật và phải là mẫu mực cho các kỳ thi tuyển chọn sau này.
Mỗi cán bộ được lựa chọn, thi tuyển cần phải nhận thức đúng đắn vai trò, trách nhiệm của người thẩm phán tòa án trong thời kỳ mới, chuẩn bị tốt để đạt kết quả cao trong kỳ thi, góp phần nâng cao chất lượng đội ngũ thẩm phán tòa án. thư ký các tòa án trong cả nước. Nhiều thế hệ cán bộ tòa án được đào tạo bồi dưỡng tại trường đã được bổ nhiệm vào các chức danh là những.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và đại diện lãnh đạo ngành tòa án đã trồng cây lưu niệm tại khuôn viên của Học viện Tòa án.